Trong chuyến thăm New Zealand, vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam New Zealand.
Cùng dự có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Lãnh đạo một số bộ ngành của Việt Nam cùng hơn 300 doanh nghiệp, nhà đầu tư của hai nước.
Phát biểu mở đầu diễn đàn, Bộ trưởng Nông nghiệp, An toàn thực phẩm, An ninh sinh học và Cộng đồng Nông thôn New Zealand.
Ông Damien O'Connor đánh giá cao thành công của nền kinh tế Việt Nam với hội nhập ngày càng mạnh mẽ.
Và cũng như New Zealand, Việt Nam là nền kinh tế hướng về xuất khẩu.
Cộng đồng doanh nghiệp New Zealand mong muốn cải thiện, làm sâu sắc hơn nữa quan hệ thương mại với Việt Nam.
Chính phủ New Zealand sẽ tiếp tục tạo điều kiện giải quyết các vấn đề mà các nhà đầu tư đặt ra.
Và kỳ vọng diễn đàn lần này sẽ tạo ra kết nối có giá trị, mang lại lợi ích cho cả hai bên.
Bày tỏ ấn tượng với phát biểu này của Bộ trưởng New Zealand.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhất trí cho rằng, qua 43 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sự hợp tác giữa hai bên là điều tự nhiên, là nhu cầu của hai nước, cùng có lợi cùng phát triển.
Thủ tướng mong muốn qua diễn đàn này, doanh nghiệp hai nước sẽ trao đổi cụ thể về các cơ hội hợp tác.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư tốt hơn nữa.
Để thu hút đầu tư trong nước và nước ngoài nhiều hơn, chất lượng hơn.
Bảo đảm quyền lợi của nhà đầu tư trên các lĩnh vực mà pháp luật Việt Nam đã quy định.